Sau những trận mưa lớn, tình trạng ngập nước nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 51 đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân hai bên tuyến đường và người tham gia giao thông.
Các ngành chức năng cần có biện pháp chống ngập hiệu quả, giúp giải quyết vấn đề ngập úng trên tuyến giao thông quan trọng.
Kết nối các đô thị ở vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Đây là những hình ảnh ngập nước trên quốc lộ 51 sau những trận mưa lớn vừa qua.
Chỉ sau khoảng một tiếng đồng hồ mưa lớn thì trên các tuyến quốc lộ huyết mạch nối Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Có những đoạn nhìn như sông, khiến giao thông ủn tắc nghiêm trọng.
Trong khi hàng trăm hộ dân sinh sống hai bên đường cũng khốn đốn do ngập nước. Nói chung là cái khu vực này cứ mỗi một trận mưa là nước nó ngập, nó dồn từ trên xuống. Nguyên cái khu cổng vòng.
Để chống ngập trên quốc lộ 51, hiện các đơn vị và sở ngành liên quan của tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa.
Đang triển khai các dự án hệ thống thoát nước đoạn qua phường Long Bình Tân và xã An Hòa.
Trong đó đáng chú ý sẽ thực hiện 3 đường mương thu nước dọc quốc lộ 51 với tổng kinh phí hơn 64 tỷ đồng từ ngân sách.
Thì hôm qua thì ban quản lý dự án rồi là Sở Giao thông Vận tải rồi là địa phương cũng đã xuống khảo sát.
Để trình cho để thống nhất, để Sở Giao thông thống nhất cho thành phố Biên Hòa đầu tư cái dự án này.
Để chia tải cho cái suối Bà Lúa để giảm ngập cái chỗ khu vực Nguyễn Hữu Cảnh.
Từ cầu Long Bình Tân lên tới chợ Long Bình Tân.
Đấy là cái giải pháp. Và cái khu vực cây xăng bên Tín Nghĩa bên khu phố Bình Dương.
Và một phần của mấy tổ của phố Bình Dương.
Để mình chia bớt tải cho cái suối Bà Lúa.
Ngoài ra, đối với các khu vực thường xuyên ngập úng do tắc nghẽn suối, mương thoát nước.
Chính quyền các địa phương phải có trách nhiệm khai thông dòng chảy.
Những vị trí trong hành lang thì chủ đầu tư phải thực hiện nạo vét mương cống.
Có như vậy mới hạn chế ngập nước tại các khu dân cư và chống ủn tắc giao thông trên quốc lộ 51.
Tuyến giao thông đặc biệt quan trọng nối các đô thị của trung tâm vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.